Tại Bảo tàng Hùng Vương, thành phố Việt Trì, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức khai mạc triển lãm tư liệu hiện vật kỷ niệm 125 năm thành lập tỉnh, mùng 8 tháng 9 năm 1891, mùng 8 tháng 9 năm 2016 và 20 năm ngày tái lập tỉnh Phú Thọ, mùng 1 tháng 1 năm 1997, mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Với chủ đề Phú Thọ 125 năm xây dựng và phát triển, triển lãm đã giới thiệu tới người xem 91 hiện vật và 141 ảnh, tư liệu phản ánh chân thực và khái quát nhất về quá trình hình thành và phát triển của tỉnh Phú Thọ từ khi thành lập tỉnh đến nay.
Triển lãm diễn ra từ ngày 26 tháng 12 năm 2016 đến ngày 30 tháng 1 năm 2017, thông qua triển lãm nhằm giáo dục tinh thần yêu nước, khơi dậy niềm tự hào về quê hương đất tổ anh hùng.
Đồng thời cổ vũ động viên các tầng lớp nhân dân trong.
Tỉnh tiếp tục thi đua lao động sáng tạo, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 18, góp phần xây dựng Phú Thọ trở thành tỉnh giàu đẹp, văn minh.